Cả phiên làm việc buổi chiều họp riêng về nội dung bãi nhiệm. Sau khi các đại biểu nghe báo cáo kết quả thảo luận ở đoàn, Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận và bỏ phiếu bãi nhiệm tư cách đại biểu đối với bà Nga. Quốc hội cũng sẽ thảo luận và biểu quyết thông qua nghị quyết về việc bãi nhiệm tư cách đại biểu trong cùng phiên làm việc. Trước đó, Thường vụ Quốc hội đã tạm đình chỉ nhiệm vụ của đại biểu Quốc hội đối với bà Nga. Đến nay, cơ quan chức năng vẫn đang điều tra về những vi phạm pháp luật của bà Nga. Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Nguyên vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Bích Liên.
Sinh năm 1987, trú tại tổ 26, phường Cam Giá, thành phố Thái Nguyên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 2 năm 2014, với thủ đoạn nhận mình có quen biết với lãnh đạo thành phố Thái Nguyên.
Và có khả năng xin việc tại các sở ban ngành với số tiền từ 120 triệu đến 160 triệu đồng.
Để củng cố lòng tin với các bị hại, Liên đã làm giả 25 loại giấy tờ như quyết định tiếp nhận.
Điều động cán bộ nhân viên, thông báo trúng tuyển.
Với thủ đoạn trên, Liên đã nhận được 28 hồ sơ xin việc cùng với số tiền gần 1,5 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Tại tỉnh Thanh Hóa, Công an thị xã Sầm Sơn vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 đối tượng.
Gồm Vũ Tiến Huấn, Viên Đình Hùng, Lê Tiến Anh cùng trú tại thị xã Sầm Sơn về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào đêm ngày 31 tháng 5 năm 2015, do mâu thuẫn cá nhân.
Huấn đã rủ Hùng và Tiến Anh đội mũ bảo hiểm, bịt mặt đi xe máy.
Mang theo hai con dao phay dài 50 cm đi tìm anh Nguyễn Văn Giang ở xã Quảng Tiến để đánh.
Khi ba đối tượng gặp anh Giang đã lao vào chém khiến anh Giang trọng thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an thị xã Sầm Sơn đã tiến hành điều tra, bắt giữ cả ba đối tượng nói trên.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, tại vùng biển quần đảo Trường Sa.
Do xuất hiện đợt sóng to gió lớn nên đã xảy ra hai vụ tai nạn.
Làm chìm một tàu cá và một tàu cá bị phá nước của ngư dân tỉnh Quảng Ngãi.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay 17 tháng 6.
Tàu QNG 95429 TS đang hành nghề câu mực ở Trường Sa thì sóng to gió lớn làm tàu bị chìm.
Ngay khi tai nạn xảy ra, toàn bộ 32 ngư dân trên tàu.
Được tàu QNA 94545 của ngư dân Lê Rí ở tỉnh Quảng Nam phát hiện kịp thời, cứu sống.
Trước đó vào lúc 1 giờ sáng cùng ngày, tàu QNG 95186 TS đang hành nghề câu mực.
Cũng bị sóng lớn đánh đứt dây neo va vào đá ngầm khiến nước tràn vào bên trong thân tàu.
Bộ đội biên phòng Quảng Ngãi đang tìm cách liên lạc với các tàu quanh khu vực đến hỗ trợ khắc phục sự cố.
Vào chiều ngày hôm qua, tại tổ 8 phường Đoàn Kết, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Đã xảy ra vụ cháy do chập điện khiến dãy nhà xưởng sản xuất chăn bông bị thiêu rụi.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lai Châu.
Đã điều 5 xe chữa cháy cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia chữa cháy.
Đến 17 h 40 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên thiệt hại về tài sản là khoảng 400 triệu đồng.